Để có tiền tổ chức sinh nhật cho bạn gái, Sơn rủ Tiến đi trộm cắp tài sản.
Và cả hai đã bị bắt giao cho cơ quan công an.
Hiện công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đã ra quyết định khởi tố.
Nguyễn Trường Sơn, 24 tuổi và Nguyễn Minh Tiến, 22 tuổi, cùng chú thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, Sơn cùng với em họ là Tiến đi núi Bà Đen ở tỉnh Tây Ninh chơi.
Trên đường đi thì Sơn nói với Tiến là do không có tiền để tổ chức sinh nhật cho bạn gái.
Nên Tiến rủ Sơn rủ Tiến đi tìm tài sản lấy trộm.
Khi cả hai điều khiển xe đi ngang qua cửa hàng thuốc Tây Thu Mai.
Thấy không có người nên cả hai đột nhập vào trong lấy trộm gần 57 triệu đồng. Ông kia kiểu cũng quân nhân ra quân luôn vậy. Thấy.
Đúng lúc này chủ cửa hàng phát hiện nên bắt giữ Sơn.
Tiến đến giải vây cũng bị chủ nhà cầm gậy đánh trả và bị người dân bắt giữ sau đó.